Quý vị, trong khi nhận thức của người dân về tiêu dùng hàng Việt Nam đang ngày càng được cải thiện.
Thì hiện tại việc phân phối sản phẩm của các thương hiệu trong nước.
Đặc biệt là các mặt hàng có nguồn gốc nông sản lại đang tồn tại nhiều hạn chế.
Từ đó cũng ảnh hưởng đến việc tiếp cận của người tiêu dùng.
Các sản phẩm được bày bán trong khuôn khổ tuần nhận diện thương hiệu Việt.
Chất lượng đảm bảo, giá thành hợp túi tiền.
Song không ít sản phẩm hiện tại chưa thể đến với người tiêu dùng do chưa.
Chủ động được khâu phân phối.
Có 6 hệ thống đại lý tại địa bàn thành phố Lào Cai để cung cấp tới các tỉnh.
Hiện tại doanh nghiệp đang gặp khó khăn là chưa tìm được nhà phân phối.
Ở các tỉnh phía Bắc, thí dụ như là Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An và miền Trung.
Tất cả các tỉnh đấy là chưa có nhà phân phối để đưa được sản phẩm chính hiệu.
Đến tay người tiêu dùng.
Thiếu kênh phân phối khiến cho không ít sản phẩm thương hiệu Việt.
Chỉ có thể tiếp cận với người tiêu dùng tại địa phương hoặc các vùng lân cận.
Và cũng bởi không có hệ thống đại lý nên rất nhiều sản phẩm bị làm giả nhãn hiệu.
Và bày bán tại các địa phương khác, gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Hậu quả của việc làm này không chỉ ảnh hưởng tới người mua.
Mà còn phá hỏng thương hiệu của sản phẩm hàng Việt.
Bây giờ là có cái tỏi nơi khác nó tràn về và cái giá cả nó rất là nhỏ hơn, thấp bằng 1/3 tỏi Lý Sơn. Và đó là một cái điều khó khăn nhất. Và họ bán là họ để cái từ từ từ từ là tỏi Lý Sơn, nên nhiều lúc là làm cho người dân Lý Sơn này hiện giờ đang khó khăn về cái giá. Hiện giờ Lý Sơn là đang tỏi đang có bị là gọi là bị ép giá. Giải quyết tình trạng khó khăn trong phân phối sản phẩm.
Đòi hỏi sự trợ giúp của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc tạo ra liên kết giữa nhà sản xuất và nhà phân phối.
Thực tế cũng cho thấy các địa phương tạo được mối liên kết này.
Đã mang lại hiệu quả rõ ràng cho người sản xuất.

có mấy chục các hộ nông dân các doanh nghiệp sản xuất
Và kinh doanh những cái sản phẩm hàng hóa nông sản thực phẩm của địa phương.
Nên ký kết các hợp đồng tiêu thụ.
Chuỗi siêu thị ấy người ta cũng về người ta khảo sát.
Người ta mua tại địa phương.
Chính vì thế là cái giá thành sản phẩm của người ta bán trong siêu thị.
Nó hết sức cạnh tranh bởi vì người ta mua tận gốc bán tận ngọn.
Có thể thấy quyết tâm của các cơ quan quản lý.
Trong việc thực hiện cuộc vận động.
người việt nam đã tạo ra một cơ quan quản lý

Tuy nhiên, để cuộc vận động thực sự phát huy hiệu quả.
Thì việc xây dựng kênh phân phối, chắp nối cung cầu.
Từ nhà sản xuất tới nhà bán lẻ là hết sức cần thiết.
Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 4.
Vào ngày hôm qua ngày 4 tháng 10, bão số 4 Mujigae hay còn gọi là bão Cầu Vồng.
Mạnh cấp 11, 12 đã đổ bộ vào đất liền thuộc khu vực bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sau đó di chuyển vào khu vực đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Dự báo đến ngày hôm nay, ngày 5 tháng 9, bão sẽ suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trên đất liền tỉnh Quảng Tây. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão ở các tỉnh Đông Bắc Bắc Bộ.
Và vùng núi phía Bắc sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Tổng lượng mưa dự báo từ tối ngày 4 tháng 10 đến ngày 6 tháng 10.
Khoảng từ 100 đến 200 mm, đề phòng lũ quét sạt lở đất trên các sông suối nhỏ.
Thuộc các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng.
Trước nguy cơ ảnh hưởng của bão, hôm qua, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã có công điện khẩn yêu cầu các tỉnh miền núi Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ sau bão để điều chỉnh công tác chỉ đạo trên đất liền cho phù hợp.
Kiểm tra và sẵn sàng triển khai phương án đảm bảo an toàn cho người đang sinh sống.
Ở ven sông suối, vùng trũng thấp, khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Chỉ đạo chủ các hồ chứa chủ động vận hành đảm bảo an toàn và tích nước phục vụ sản xuất.
Trước đó, tại cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho người.
Tài sản các khu vực nguy hiểm, vùng trũng thấp, ven sông, ven biển.
Chú ý vấn đề thoát lũ, tiêu nước, bảo vệ hoa màu, giao thông đi lại và thông tin truyền thông.
Đối với khu vực miền núi, theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, đặc biệt là mưa lũ.
Giả soát và sẵn sàng phương án di rời dân cư vùng nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Đặc biệt là các khu vực hầm lò mỏ than, khoáng sản tại tỉnh Quảng Ninh đã bị thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Các tỉnh phải tổ chức trực ban, tiếp tục kiểm tra hiện trạng các hệ thống đê điều, hồ chứa, công trình phòng lũ.
Sẵn sàng các phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn đê theo cấp báo động. Thưa quý vị, nhằm chủ động đối phó.
Tắc đường hay kịp thời cứu giúp cho những gia đình khó khăn hoạn nạn trong cuộc sống.
4 năm trở lại đây, bà con Cơ Tu ở huyện vùng biên Tây Giang của tỉnh Quảng Nam đã tổ chức xây dựng kho thóc tình thương Cơ Tu của đồng bào.
Cách làm này vừa hiệu quả và phù hợp với tính cộng đồng làng của tộc người Cơ Tu trên dãy Trường Sơn.
Nhất là với địa phương có địa bàn rừng núi cách trở như Tây Giang.
Bắt đầu từ những ngày đầu tháng 8, khi hạt lúa trên nương đã về đến từng nhà.
Đồng bào Cơ Tu ở thôn Lừa, xã Lăng gủi gạo thóc để đóng góp vào kho thóc tình thương của thôn.
Chủ trương vận động nhân dân tự nguyện đóng góp thóc tại kho chung của thôn đã được xã Lăng, huyện Tây Giang thực hiện từ năm 2000.
Sau 4 năm phát động, đến nay 7 trên 7 thôn của xã Lăng đều đã có kho thóc dự trữ hay còn gọi là kho thóc tình thương Cơ Tu.
Hưởng ứng chủ trương của Đảng, Nhà nước, tuy nhà mình có làm hai sào ruộng.
Mỗi năm thu hoạch 10 bao lúa, xong năm nào mình cũng góp từ 1 đến 2 ang lúa cho thôn.
Nhà nước ấy đang bê khó khăn giúp đang bê đang nhà nước đã xa ra lên cái vuông đang nộp. Mình nghèo nhưng cũng có nhiều bà con Cơ Tu còn khó khăn hơn, giúp được bà con có bát cơm, bát cháo là mình vui rồi.
Trong quá trình giúp nhau, nếu hộ nào đã giúp thì rất nhiệt tình, ủng hộ, không có mục đích khác.
Tính đến nay là gần hiện nay thôn là 40 33 hộ, thì trong đó.
Nói chung thì giúp hết trong mùa lũ mưa bão thì giúp từng hộ.
Không chỉ ở các thôn mà ngay trung tâm xã Lăng cũng đã hình thành một kho thóc.
Hiện nay trong kho thóc của xã còn dự trữ hơn 4 tấn thóc do chính sự đóng góp hàng năm của cán bộ công nhân viên chức trong xã.
Nếu mà không có thóc là quy đổi ra bằng tiền.
Là họ để mỗi hộ là phải đạt được cái yêu cầu theo cái phương án cũng như theo nghị quyết tự nguyện.
Người dân họ đóng góp.
Còn đối với xã thì xã cũng lấy nguồn kinh phí khác.
Nguồn đóng góp của tất cả đoàn viên công đoàn.
Hàng năm nó có quy chế để đoàn viên công đoàn để góp tiền lương hỗ trợ cho các kho thóc này.
Không riêng gì xã Lăng, mà hiện nay ở 10 trên 10 xã của huyện Tây Giang.
Đều đã có 70 kho thóc tình thương tại 70 thôn và 10 kho thóc dự trữ tại trung tâm xã.
Với việc xây dựng kho thóc dự trữ tại thôn xã.
Giờ đây dù tình hình thời tiết có diễn biến thất thường.
Hay đối mặt với thiên tai.
Thì người Cơ Tu ở Tây Giang cũng đã có thể tự xoay sở.
Và tự giúp đỡ lẫn nhau trong thời gian từ 15 ngày đến một tháng.
Cách xây dựng kho thóc dự trữ của đồng bào Cơ Tu ở huyện Tây Giang.
Giờ đã được nhân rộng ra nhiều địa phương miền núi khác của tỉnh Quảng Nam.
Như Phước Sơn, Nam Trà My hay Bắc Trà My.
Sáng qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Hành động và Liên kết vì môi trường.
Cùng phong trào toàn cầu về biến đổi khí hậu.
Đã tổ chức chiến dịch tuyên truyền về.
Nâng cao ý thức bảo vệ môi trường bằng hoạt động trải nghiệm sống giản đơn.
Trên 400 đoàn viên thanh niên tình nguyện đã tham gia hoạt động hữu ích này.
Với năm góc độ trải nghiệm sống giản đơn gồm khí hậu, tái chế, trồng cây hữu cơ và mặt trời.
Được tổ chức đơn giản, dễ hiểu đã giúp các thành viên tham gia.
Tiếp cận được những thông tin cần thiết về bảo vệ môi trường.
Qua đó xây dựng ý thức trong mỗi việc làm nhỏ nhất.
Nhằm góp phần tích cực tạo sự chuyển biến trong công tác bảo vệ môi trường.
Sống giản đơn là thông điệp đối với mọi người về nếp sống tiết kiệm tài nguyên.
Tránh tác động xấu tới môi trường là trách nhiệm đối với tương lai của mỗi gia đình và xã hội.
Đặc biệt, nhân dịp chuyến thăm và hoạt động cầu nguyện vì thế giới hòa bình.
Đức Pháp Vương Gyalwang Drukpa đã có buổi giao lưu chia sẻ về nếp sống giản đơn vừa đủ.
Nhằm bảo vệ sức khỏe, bảo vệ môi trường, phát triển.
Phải gắn liền với bảo vệ môi trường và bảo vệ tài nguyên cho thế hệ mai sau.
Tại buổi lễ, câu lạc bộ tuổi trẻ Thăng Long IDA tình nguyện vì môi trường.
Đã ra mắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gần đây tình trạng dùng sung điện bắt cá trên sông Sài Gòn diễn ra khá phổ biến.
Hành vi này sẽ dẫn đến hậu quả làm cạn kiệt nguồn lợi thủy sản.
Bên cạnh đó là gây ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Liên tục các ngày từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10 vừa qua.
Đoàn kiểm tra thuộc Chi cục Quản lý chất lượng và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản thành phố.
Đã tuần tra trên sông Sài Gòn và một số kênh rạch thuộc nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố.
Qua đó, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng chục chiếc ghe đánh bắt cá bằng điện.
Tạm giữ các bộ kích điện.
Hầu hết các máy kích điện bị tạm giữ này đều có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Khi thấy đoàn kiểm tra, những người vi phạm đã tăng tốc ghe máy chạy vào những luồng lạch nhỏ.
Hoặc bỏ chạy lên bờ để trốn tránh lực lượng chức năng.
Việc mà sử dụng các cái loại dụng cụ như xung điện là một cái loại dụng cụ bị cấm đánh bắt.
Nguy cơ mà sử dụng xung điện làm nó diệt, tận diệt những cái nguồn lợi thủy sản.
Làm cho cái nguồn lợi có thể là bị suy giảm, ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.
Gây ảnh hưởng đến đời sống của bà con.
Dân do cái nguồn lợi bị suy giảm. Thì chúng tôi cũng phối hợp với các quận huyện, các đơn vị chức năng.
Trong thời gian mấy ngày qua, chúng tôi cũng có mở cái đợt là tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Theo chỉ đạo thì chúng tôi cũng phát hiện trên 10 vụ việc vi phạm.
Về sử dụng xung điện và kích thước mắt lưới nhỏ đánh bắt cá trái phép trên sông Sài Gòn.
Tại các khu vực bãi thả cá phóng sinh dọc sông Sài Gòn vào những ngày cuối tuần, ngày rằm.
Nhiều người dân đến đây để thả cá phóng sinh.
Theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Tiếp theo chương trình là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị, sau khi những thông tin về gạo nhựa bùng lên vào tháng 5 năm 2000.
Và được xác định là gạo thật thì gần đây lại có phản ánh trên báo chí về gạo nhựa.
Tuy cơ quan chức năng đã thông tin về việc không thể có chuyện sản xuất gạo nhựa do chi phí cao.
Nhưng người dân thì vẫn không khỏi lo lắng.
Trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay có bài viết với nhan đề.
Không có gạo giả, gạo nhựa như tin đồn.
Gần đây một hộ gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh sau khi mua một loại gạo mới về nấu.
Đã phát hiện có một số biểu hiện như hạt cơm có hạt chín, hạt sống, cứng như nhựa.
Thậm chí khi cho vào chảo rang chừng 4 đến 5 phút, gạo chuyển sang màu đen, bốc khói khét.
Có mùi nhựa cháy rất khó chịu và gạo bị kết thành từng cục.
Từ thông tin này.
Các đơn vị chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ngay sau đó đã vào cuộc.
Lấy mẫu gạo nghi là nhựa nói trên để kiểm tra.
Kết quả được công bố vào chiều ngày hôm qua cho thấy.
Qua kiểm tra phân tích thì 100% mẫu gạo này là gạo thật.
Gạo này là gạo thật, không có chuyện gạo nhựa hay gạo giả như nghi vấn trước đó.
Trả lời về nghi vấn liệu có tình trạng đối tượng hám lợi sản xuất gạo giả.
Gạo nhựa để bán cho người tiêu dùng hay không.
Cơ quan chức năng cho hay, việc sản xuất gạo giả để bán kiếm lời là hoàn toàn không có.
Vì chi phí sản xuất gạo giả còn đắt hơn gạo thật.
Buôn lậu ngày càng nhiều hình thức và nhiều thủ đoạn tinh vi.
Có lẽ ít người dân biết được chuyển phát nhanh cũng là một con đường.
Mà các đối tượng buôn lậu triệt để lợi dụng.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều lô hàng quà biếu vi phạm quy định của pháp luật.
Được các đối tượng buôn lậu ngụy trang hết sức tinh vi dưới hình thức chuyển phát nhanh.
Để che mắt cơ quan hải quan. Bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Ông Trần Quang Bình, Phó Tri cục trưởng Tri cục Hải quan chuyển phát nhanh cho biết.
Yêu cầu của hàng hóa chuyển phát nhanh là phải được thông quan nhanh chóng.
Lợi dụng đặc thù này, nhiều đối tượng đã sử dụng các chiêu thức hết sức tinh vi.
Để vận chuyển trái phép hàng hóa từ các nước như Trung Quốc, Châu Phi về Việt Nam.
Và từ trong nước đi Mỹ, Australia.
9 tháng đầu năm 2015, Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh đã phát hiện bắt giữ.
Hơn 600 vụ vi phạm pháp luật.
Hải quan với trị giá trên 3,2 tỷ đồng.
Điển hình như vụ phát hiện tịch thu 486 quyển sách đĩa nhập khẩu.
Có nội dung phản động, xuyên tạc chế độ.
Hai vụ sản phẩm từ ngà voi châu Phi lạc tuyến từ Nigeria và Pháp về Việt Nam.
Ba khẩu súng và ba viên đạn cất giấu trong nhiều lớp ni lông.
Trong thời điểm những tháng cuối năm sắp tới, khi lượng hàng hóa quà biếu quà tặng.
Của bà con kiều bào từ nước ngoài gửi về dự kiến tăng cao.
Công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Là nhiệm vụ quan trọng của lực lượng hải quan chuyển phát nhanh.
Có một công việc tốt, thu nhập cao là nguyện vọng chính đáng của mỗi người.
Nhất là đối với những sinh viên vừa tốt nghiệp.
Nắm được tâm lý ấy, nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng để lừa đảo bằng chiêu trò chạy việc.
Trên báo An ninh Thủ đô sáng nay có bài viết đáng chú ý với nhan đề.
Cả tin dễ sập bẫy chạy việc làm.
Thủ đoạn này được tác giả bài viết.
Đánh giá là làm giả ăn thật.
Các đối tượng xấu đã dương ra cái bẫy xin việc hộ vào các cơ quan có tên tuổi.
Để lừa đảo chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của những người đang có nhu cầu việc làm.
Nhưng nhẹ dạ cả tin.
Thủ đoạn nguy hiểm ở chỗ để qua mắt những người có nhu cầu việc làm.
Các đối tượng xấu thậm chí đã làm giả các quyết định tuyển dụng.
Khiến nhiều người tin tưởng chuyển tiền cho chúng.
Cuối bài, tác giả đưa ra khuyến cáo.
Điều đầu tiên và quan trọng nhất khi người lao động tìm kiếm việc làm.
Là phải xem xét kỹ về nhu cầu tuyển dụng lao động thực tế của cơ quan doanh nghiệp.
Tiếp đến phải xem xét đánh giá khả năng, điều kiện của bản thân đối với công việc.
Cơ quan mà mình mong muốn được tuyển dụng vào làm việc.
Với sự phát triển của công nghệ thông tin, phương tiện truyền thông.
Thì công tác tuyển dụng nhân sự hiện nay luôn được công khai rộng rãi.
Do đó nếu ai đó có ý định chạy việc, cần phải xem xét cân nhắc lại.
Và tuyệt đối không nên viển vông, ảo tưởng, tin vào những lời hứa hẹn không có cơ sở xác đáng.
Theo các nhân chứng, khoảng 16 giờ ngày 3 tháng 10, chị Lê Ánh Nguyệt, 26 tuổi, quê Thanh Hóa.
Chạy xe gắn máy trên đường Nguyễn Thị Tú.
Khi đến trước địa chỉ số 399A, khu phố 2, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra va chạm với một xe khách chạy trước.
Chị này ngã xuống đường và bị xe buýt chạy tới cán tử vong.
Điều đáng nói, sau tai nạn, hai ô tô có liên quan đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, Công an quận Bình Tân đã có mặt điều tra xử lý tai nạn.
Lấy lời khai các nhân chứng, truy tìm các xe có liên quan.
Nhằm giữ gìn trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng ở một số tuyến đường chính của thành phố Cà Mau.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã phối hợp các lực lượng nghiệp vụ ra quân kiểm tra.
Xử lý nghiêm các trường hợp tụ tập đua xe trái phép và sử dụng mô tô gây dối trật tự công cộng.
Tính từ ngày 17 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện trên 120 trường hợp vi phạm.
Trong đó các lỗi vi phạm chủ yếu như lạng lách đánh võng trên đường, nồng độ cồn vượt quá quy định.
Thay đổi máy, thay đổi bộ phận giảm thanh, đồng thời tạm giữ trên 100 phương tiện các loại.
Với sự nỗ lực và quyết tâm của lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự an toàn giao thông và trật tự công cộng.
Tại các tuyến đường trọng điểm của thành phố Cà Mau đã được đảm bảo.
Được biết, trong thời gian tới, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Cà Mau sẽ tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về an toàn giao thông, góp phần làm giảm tai nạn giao thông trên địa bàn.
Thưa quý vị, tuy đã được cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi tổ chức tuyên truyền hàng năm về luật giao thông đường bộ.
Thế nhưng hiện nay, tình trạng học sinh phổ thông trung học tại các trường trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi vẫn ngang nhiên bất chấp luật giao thông đường bộ.
Điều khiển xe máy đến trường, thậm chí còn có những trường hợp gây tai nạn rồi bỏ trốn.
Mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Nhiều năm qua, công tác tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho các em học sinh được thực hiện thường xuyên.
Bằng nhiều hình thức sinh động, dễ hiểu đã giúp không ít học sinh nâng cao nhận thức, chấp hành tốt luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, vẫn còn một số bộ phận học sinh vi phạm điều khiển xe máy đến trường.
Sáng nào cũng vậy, nếu ai ra đường vào khoảng thời gian từ 6 giờ đến 6 giờ 30 đều dễ dàng bắt gặp cảnh học sinh điều khiển xe máy đến trường như thế này.
Hiện nay thì cái công tác mà để phối hợp để thực hiện tốt cái này thì vẫn chưa đạt hiệu quả cao.
Vì một số hộ dân cũng vẫn chưa phối hợp tốt ở trong cái công tác mà để cùng với nhà trường để tuyên truyền cho các em học sinh không đi xe gắn máy đến trường.
Cũng vì mục đích cái lợi nhuận cho nên một số cái người dân giữ các cái xe gắn máy này của các em hàng ngày.
Chính vì vậy đây là một trong những cái mà khó khăn nhất của nhà trường hiện nay trong vấn đề mà công tác tuyên truyền an toàn giao thông đối với em học sinh.
Cách đây không lâu, cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Quảng Ngãi đã điều tra và làm rõ xử lý Đặng Xuân Danh.
Là học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm về hành vi gây tai nạn rồi bỏ trốn.
Tuy chưa đủ tuổi điều khiển xe máy theo quy định của pháp luật, nhưng Danh vẫn điều khiển xe máy đi học.
Quá trình lưu thông, thấy tổ tuần tra cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên tuyến đường Phạm Quang Ánh.
Thành phố Quảng Ngãi, Danh quay đầu xe bỏ chạy tông vào hai nữ sinh học cùng trường gây thương tích.
Sau khi gây tai nạn, Danh bỏ mặc nạn nhân điều khiển xe bỏ trốn.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ tai nạn do học sinh điều khiển xe máy gây ra.
Không những vi phạm luật giao thông đường bộ mà còn gây bất bình dư luận trong nhân dân.
Đội cảnh sát giao thông sẽ tham mưu cho lãnh đạo làm một cái kế hoạch phối hợp với công an các cái phường.
Để tổ chức kiểm tra các điểm trông giữ xe tại các điểm trường.
Và tiếp tục tuyên truyền giáo dục, tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các cái hành vi học sinh tham gia giao thông khi chưa đủ độ tuổi quy định nhằm đưa các cháu.
Để kiềm chế thực trạng trên, trước hết vẫn là ý thức của bản thân học sinh và phụ huynh.
Nếu phụ huynh nghiêm khắc, không giao xe cho con em mình và phối hợp với nhà trường.
Cơ quan chức năng nhắc nhở răn đe con em thì việc đi xe máy đến trường của học sinh mới có thể.